Sau 18 tháng bị tạm giam, hôm nay bà Nguyễn Phương Hằng cùng 4 đồng phạm sẽ hầu tòa xét xử về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích của cá nhân.
Đây là phiên tòa nhận được nhiều sự chú ý của dư luận. Từ 3 giờ sáng, rất nhiều người dân đã đến trụ sở Tòa nhân dân thành phố Hồ Chí Minh để theo dõi.
Chính vì vậy, lực lượng chức năng đã có mặt từ sớm, thắt chặt công tác đảm bảo an ninh, địa điểm xét xử được phong tỏa nghiêm ngặt, chỉ những người có phận sự mới được ra vào.
Phiên tòa hôm nay, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh cũng triệu tập nghệ sĩ Hoài Linh, ca sĩ Vi Oanh, Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên cùng nhiều người khác với tư cách người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Nghiện ma túy và để có tiền, Hoàng Kim Thiền, chú huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã mua bán ma túy để kiếm lời. Tuy nhiên, đối tượng đã bị công an huyện Bát Sát bắt quả tang.
tại hiện tại đối tượng đã bị công an huyện bát sát bắt quả tàng
Cùng với khoảng 80 gram ma túy, cơ quan công an cho biết Thiền là đối tượng có nhiều thủ đoạn tinh vi, liên tục thay đổi thời gian, phương thức di chuyển và địa điểm giao hàng với số lượng ma túy lớn nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Dương Văn Hiếu, chú huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, đang bị công an huyện Kim Bảng tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Đáng chú ý, địa điểm Hiếu nhiều lần đột nhập trộm cắp lại chính là nhà chị gái của mình.
Hiếu khai nhận do biết chị gái có tiền, tài sản để ở trong nhà nên đối tượng đã nảy sinh ý định trộm cắp. Vào trưa ngày 13 và ngày 17 tháng 9, lợi dụng lúc gia đình chị gái đang ngủ, Hiếu đã lẻn vào trộm cắp một két sắt loại nhỏ và một con lợn sứ bên trong có gần 80 triệu đồng. Số tiền trộm cắp Hiếu để tiêu xài cá nhân.